Thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết, dự kiến trong tháng 7 năm 2021 sẽ có khoảng 8 triệu liều vaccine COVID-19 sẽ về đến Việt Nam.
Và Bộ Y tế huy động toàn ngành tham gia đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Và ngay trong ngày hôm nay, 400.000 liều vaccine Nhật Bản viện trợ cho Việt Nam đã về tới thành phố Hồ Chí Minh.
Với nguồn cung vaccine về Việt Nam nhiều hơn trong thời gian tới và số điểm tiêm được triển khai trên toàn quốc khoảng 19.000 điểm.
Bộ Y tế sẽ huy động toàn bộ ngành y tế, kể cả y tế các bộ ngành và y tế tư nhân để đảm bảo tốc độ tiêm chủng những tháng cuối năm.
Cũng theo Bộ Y tế, để triển khai chiến dịch tiêm chủng hiệu quả và đảm bảo chất lượng vaccine.
Tất cả các quy trình phải phối hợp chặt chẽ từ vấn đề bảo quản, phân phối, tổ chức tiêm, ứng dụng công nghệ thông tin và cả công tác truyền thông cho chiến dịch.
Đặc biệt, vấn đề an toàn tiêm chủng phải được đặt lên hàng đầu, tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Đồng thời phải đảm bảo tất cả các liều vaccine về đến Việt Nam phải được sử dụng hiệu quả, không được phép lãng phí một liều nào.
Việc phân bổ vaccine sẽ tiếp tục được công khai minh bạch, phân bổ cho các điểm tiêm bao nhiêu, tiêm bao nhiêu liều, còn lại bao nhiêu để người dân giám sát.